Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 khá dài nên người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đã đến các khu vui chơi giải trí, di tích lịch sử, viện bảo tàng.
Trong 5 ngày lễ này, các điểm tham quan tại thành phố Hồ Chí Minh đón nhận hàng nghìn lượt khách mỗi ngày.
Công viên Tao Đàn, Thảo Cầm Viên, khu vui chơi Đầm Sen, Bảo tàng Hồ Chí Minh là những địa điểm được người dân lựa chọn nhiều nhất.
Số lượng khách tham quan trong những ngày đầu nghỉ lễ tăng nhanh, hầu hết là các gia đình đưa con nhỏ đến vui chơi và trải nghiệm.
Tại công viên Tao Đàn, nơi đang diễn ra lễ hội Festival Hoa Lan đã thu hút rất đông khách du lịch, đặc biệt là du khách quốc tế và các bạn trẻ đến chụp hình.
Nơi đây trưng bày hơn 110.000 chậu hoa lan các loại, được thiết kế và trưng bày thành 19 tiểu cảnh trang trí bắt mắt, đặc sắc, phong phú với rất nhiều chủng loại hoa lan. Tôi thấy hoa lan.
Trong những ngày nghỉ lễ này, giá vé vào cổng tại các điểm tham quan vẫn được giữ ổn định, công tác quản lý được tăng cường, siết chặt nhằm hạn chế tối đa những rủi ro có thể xảy ra với khách tham quan.
Không chỉ có những người dân đang sống, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều khách du lịch đến từ các tỉnh khác và cả nước ngoài dồn về quá đông nên tại nhiều điểm du lịch đã xảy ra tình trạng quá tải.